Ubnd tp Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa ban hành quyết định cưỡng chế bắt buộc khắc phục hậu quả.
Đối với ba khối công trình xây dựng không phép của công ty cổ phần Thiên Nhân.
Tại khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm, phường 3, thành phố Đà Lạt.
Ba khối công trình xây dựng không phép gồm khối công trình số 1 có diện tích hơn 1.300 m hai.
Khối số 2 có diện tích sàn hơn 42 m hai và khối số 3 có diện tích sàn hơn 760 m hai.
Trước đó cũng tại dự án này thì các cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã thực hiện quyết định cưỡng chế, buộc khắc phục tháo rỡ công trình khách sạn không phép.
Với tổng diện tích sàn hơn 1.100.